Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, đến cuối tháng 11, địa phương này có 92 ổ dịch sốt xuất huyết.
Với hơn 2.400 ca mắc bệnh, tập trung chủ yếu ở các huyện Phú Hòa, Tây Hòa và huyện miền núi Sơn Hòa.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch, tỉnh Phú Yên đã phát động chiến dịch.
Người dân tự diệt muỗi loang quăng phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Nhằm huy động các cấp các ngành cùng người dân tham gia tổng vệ sinh môi trường.
Nâng cao nhận thức cộng đồng về thực hiện các biện pháp phòng chống.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tích cực tham gia các hoạt động phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Tỉnh Phú Yên đã phát động chiến dịch người dân tự diệt muỗi lăng quăng.
Phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Ở Việt Nam tính đến ngày 19 tháng 11 có 74 trường hợp nhiễm virus Zika.
Ở các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Phú Yên và Bình Dương.
Số ca mắc bệnh này có thể tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Nhất là tại các vùng có lưu hành muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết và Zika.
Tại tỉnh Phú Yên trong tháng 7 năm 2016 đã ghi nhận ca nhiễm virus Zika đầu tiên.
Ở huyện Sơn Hòa và đến nay chưa phát hiện thêm ca mới.